Không khí vui tươi phấn khởi của ngày Tết Trung thu đã tràn ngập khắp mọi nơi.
Các em nhỏ chắc chắn là những nhân vật đang ngóng chờ vui hội trăng rằm và cỗ Trung thu hơn ai hết.
Và ngay sau đây sẽ là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về không khí vui Tết Trung thu tại các địa phương trên cả nước.
Tại Thái Nguyên vào tối 12 tháng 9, Trung tâm Bảo trợ và Công tác xã hội phối hợp cùng nhiều nhà tài trợ tổ chức đêm hội ánh trăng diệu kỳ cho trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đang được trung tâm nuôi dưỡng cùng vui Tết Trung thu với các em nhỏ tại địa bàn.
Chương trình bao gồm các hoạt động rước đèn, múa lân, phá cỗ, chơi trò chơi, giao lưu văn hóa văn nghệ.
Tại chương trình, các em còn được các nhà hảo tâm trao tặng học bổng cùng nhiều phần quà, gạo, bánh, đèn trung thu và các đồ dùng thiết yếu trong cuộc sống.
Để giúp các em học sinh vùng biên giới có một cái Tết Trung thu vui tươi và ý nghĩa.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các tổ chức từ thiện tổ chức đêm Trung thu với chủ đề Biên cương vui hội trăng rằm cho trẻ em xã biên giới Thượng Trạch, huyện Bố Trạch.
Chương trình nhằm động viên chia sẻ những khó khăn với các em học sinh vùng biên giới, giúp các em có thêm động lực để cố gắng chăm ngoan, học giỏi, vươn lên trong cuộc sống.
Tại đêm hội, ban tổ chức trao hơn 500 suất quà cùng 6 góc học tập, 25 cặp sách, hàng trăm cuốn sách, vở, áo mưa cho học sinh xã Thượng Trạch. Đây là những.
Quà hết sức ý nghĩa, là nguồn động viên khích lệ để các em bước vào một năm học mới vui tươi và khí thế.
Tối ngày 12 tháng 9, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với huyện Cần Giờ tổ chức chương trình Vầng Trăng Biên Thùy, trao tặng 300 phần quà cho thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đây là một trong những hoạt động thường niên của Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh, thể hiện sự quan tâm đặc biệt đến các cháu thiếu niên nhi đồng trong mỗi dịp Tết Trung thu.
Cũng trong dịp này, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức nhiều hoạt động thiết thực hướng về biên giới biển đảo nhằm động viên quần chúng nhân dân phát triển kinh tế gia đình, yên tâm vươn khơi bám biển, tích cực tham gia cùng Bộ đội Biên phòng quản lý, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Với chủ đề Trung thu cho em và vầng trăng yêu thương, Tết Trung thu năm nay, Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức 5 đoàn đi trao gần 2.000 suất quà Tết Trung thu.
Với số tiền 150 triệu đồng cho các cháu thiếu nhi vùng sâu vùng xa có hoàn cảnh khó khăn. Ngoài việc tặng quà, các bạn đoàn viên thanh niên còn tổ chức chương trình văn nghệ vui Tết Trung thu cùng các cháu. Đây là những tấm lòng thiện nguyện của mỗi đoàn viên thanh niên đối với công tác an sinh xã hội.